Một đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Với gần 100 chiếc xe tăng vật vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá.
Ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp liên tỉnh gồm Ngô Giạt Sóng, Nguyễn Bá Khương và Nguyễn Khắc Tâm.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình. Sóng và Khương thực hiện hành vi trộm cắp, còn Tâm là đầu mối tiêu thụ.
Từ tháng 2 năm 2022 đến nay, nhóm này đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn hai huyện Ninh Giang và Tứ Kỳ.
Ngoài ra, hai đối tượng còn khai thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên các địa bàn khác.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Khắc Tâm, công an thu giữ gần 100 xe mô tô là tài sản do phạm tội mà có.
Một khẩu súng tự chế, nhiều công cụ dùng để đục số khung, số máy xe mô tô và nhiều giấy tờ tài liệu khác.